Thiết thực kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Đồng thời thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc Việt Nam.
Tối nay ngày 22 tháng 7, tại Hội trường Bộ Quốc phòng, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Việt Nam.
Phối hợp cùng một số đơn vị đã tổ chức chương trình Sâu nặng ân tình.
Tới dự chương trình có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư Trung ương Phan Diễn.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, các anh hùng lực lượng vũ trang, các tướng lĩnh, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Thương binh, người có công với cách mạng cùng đại biểu các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Chương trình Sâu nặng ân tình gồm 3 nội dung chính: tổ chức cuộc thi viết Sâu nặng ân tình.
Thăm và tặng quà các gia đình liệt sĩ, thương binh gặp nhiều khó khăn tại bốn tỉnh thành trên cả ba miền của đất nước.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao kết quả giám định ADN.
Xác định danh tính liệt sĩ cho các thân nhân liệt sĩ.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước và ban tổ chức cũng đã trao tặng hoa, quà, 10 sổ tiết kiệm, 200 suất quà.
Với tổng số tiền là 430 triệu đồng tặng các mẹ Việt Nam anh hùng, thân nhân gia đình liệt sĩ.
Có hoàn cảnh khó khăn tại một số địa phương trên cả nước, trao các giải nhất, nhì, ba và giải tập thể.
Cho các tác giả có tác phẩm đoạt giải trong cuộc thi viết. Sâu.